Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương và đoàn công tác đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Kạn.
Đồng chí Phan Đình Trạc lưu ý tỉnh Bắc Kạn tiếp thu ý kiến đóng góp, hoàn thiện văn kiện Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Theo hướng khách quan, toàn diện, thẳng thắn, sát thực tế, đưa ra những nhiệm vụ trọng tâm và giải pháp thực hiện cụ thể.
Lựa chọn được người có đức có tài để tham gia ban chấp hành khóa tới.
Tiếp tục chỉ đạo hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Trước đó, đồng chí Phan Đình Trạc đã tới thăm, tặng quà bà Nguyễn Thị Loan là mẹ liệt sĩ và ông Hà Văn Cừ, thương binh ở thành phố Bắc Kạn.